Chiều nay 21 tháng 5, dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Các đại biểu Quốc hội đã nghe các tờ trình và báo cáo thẩm tra dự án luật người lao động Việt Nam.
Đi làm việc ở nước ngoài theo hợp đồng sửa đổi.
Dự án luật lần này đã bổ sung đối tượng áp dụng là đơn vị sự nghiệp công lập thuộc.
Ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương, cơ quan chuyên môn thuộc Ủy ban nhân dân cấp tỉnh.
Để thực hiện các điều ước quốc tế, thỏa thuận quốc tế.
Tuy nhiên, cơ quan thẩm tra lo ngại việc bổ sung quy định này có phù hợp với chủ trương xã hội hóa.
Các lĩnh vực dịch vụ công, giảm các đơn vị sự nghiệp và có làm phát sinh bộ máy đơn vị sự nghiệp công.
Sử dụng vốn ngoài ngân sách hay không.
Việc bảo vệ quyền lợi người lao động trong trường hợp đơn vị sự nghiệp bị giải thể.
Hoặc không còn chức năng đưa người lao động đi làm việc ở nước ngoài theo hợp đồng thì sẽ như thế nào?
Về thời hạn giấy phép hoạt động dịch vụ đưa người lao động Việt Nam đi làm việc ở nước ngoài.
Theo hợp đồng từ không xác định thời hạn sang 5 năm.
Ủy ban thấy rằng ban soạn thảo cân nhắc kỹ về quy định này, không nên tạo thêm rào cản cho doanh nghiệp.
Theo cơ quan thẩm tra, ban soạn thảo cần bổ sung đánh giá tác động về khả năng nguồn lực.
Khả năng ngân sách của nhà nước, nhất là với các chính sách mới, đồng bộ.
Giữa các nội dung sửa đổi của dự thảo luật với các quy định của các luật khác có liên quan.